Ngày 21 tháng 9, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Mai Sơn bắt giữ 4 đối tượng là Tòng Văn Quảng, Hà Văn Lợi, Lò Văn Hiền đều sinh năm 1990 và Tòng Văn Điệp sinh năm 1992 đều trú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La về hành vi trộm cắp tài sản và chống người thi hành công vụ.
Vật chứng thu giữ gồm 5 khẩu súng điện tự chế, một bình ắc quy và một số tăng vật khác có liên quan đến hành vi phạm tội.
Hai đối tượng Tòng Văn Quảng và Hà Văn Lợi đã thực hiện việc bắn súng điện làm ngất hai đồng chí công an viên xã Triềng Trung vào ngày 7 tháng 7 năm 2015 khi bị truy đuổi.
Từ tháng 7 thì đến từ lúc đến tháng 7 đến sự vụ việc xảy ra là em có đi 4 lần.
Thì trong khi đến lần thứ tư công an viên đuổi thì cũng không biết.
Cháu hoảng sợ, cháu cũng.
Dùng súng để bắn chó, nhưng mà lúc có công an biên đuổi thì cháu hoảng sợ, cháu.
Lúc ấy đã bắn rồi nhưng mà cháu cầm cái gùi tên để chống trả lại.
Nó bị ngã lăn xuống mương.
Tôi ập tới thì tôi bắt đầu khống chế.
Nhưng trong đó là đối tượng đã có kích điện.
Đâm thẳng vào người tôi.
Lúc đấy tôi ngất đi.
Tôi tỉnh dậy là hô nhìn thấy đối tượng đã chạy quách 50 mét.
Thế là tôi không đuổi được nữa.
Tôi đã bị chảy máu và kiệt sức.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình tội phạm trên địa bàn.
Lãnh đạo công an huyện Mai Sơn đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ đến hiện trường vụ án.
Xác minh các nguồn tin liên quan.
Đồng thời tổ chức giả soát các đối tượng hình sự cộng cán.
Đối tượng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Một nhóm đối tượng chuyên dùng súng điện tự chế để trộm cắp chó đã bị bắt giữ.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện 9 vụ trộm cắp trên địa bàn.
Sau khi nhận được tin báo thì.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Mai Sơn.
Đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ về biện pháp trinh sát.
Và nắm bắt các đối tượng siêu tra trên địa bàn.
Qua quá trình đấu tranh khai thác.
Đến ngày 21 tháng.
Đội cảnh sát điều tra đã triệu tập được 4 đối tượng.
Quá trình khai thác thì đã gây ra rất nhiều vụ trộm chó trên địa bàn huyện Mai Sơn.
Việc bắt giữ 4 đối tượng trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Mai Sơn.
Đã thể hiện tinh thần đấu tranh kiên quyết với các loại tội phạm của công an huyện Mai Sơn.
Cũng như sự ủng hộ, phối hợp chặt chẽ của các lực lượng chức năng.
Sớm đưa các đối tượng phạm tội ra ánh sáng, trấn an dư luận, ổn định tình hình. Bây giờ mày bác như nào?
Tin quốc tế, quân đội Nigeria hôm qua cho biết đã giải cứu thành công hàng trăm phụ nữ và trẻ em.
Trong một loạt các chiến dịch quân sự chống lại nhóm khủng bố Hồi giáo Boko Haram.
Ở khu vực đông bắc của nước này.
Các nguồn tin quân sự cho biết là 241 con tin đã được giải cứu vào hôm 22 tháng 9.
Khi các binh sĩ truy quét sào huyệt của Boko Haram ở khu vực Banki thuộc bang Borno.
Quân đội Nigeria cũng đã bắt giữ hơn 40 tay súng và phá hủy ít nhất hai căn cứ của nhóm này.
Tuy nhiên, quân đội Nigeria cho biết là hiện vẫn chưa thể xác định liệu tất cả những người được giải thoát.
Đều là con tin bị Boko Haram bắt giữ hay bao gồm cả các thành viên của nhóm này.
Vào tháng trước, gần 180 người, chủ yếu là phụ nữ.
Đã được giải cứu tại Maiduguri, thủ phủ và là thành phố lớn nhất của bang Borno.
Hồi tháng 5 năm nay, hàng trăm phụ nữ và trẻ em bị Boko Haram bắt cóc.
Cũng đã được giải thoát trong các chiến dịch quân sự tại Sambisa.
Còn tại Uruguay, đụng độ đã xảy ra giữa cảnh sát và sinh viên của nước này.
Ngay bên ngoài một tòa nhà của chính phủ.
Thông tin ban đầu cho biết, cuộc biểu tình bắt nguồn từ mâu thuẫn về lương trong ngành giáo dục.
Những người biểu tình đã ném đá và các vật cứng về phía cảnh sát.
Trong khi lực lượng chức năng chỉ chống đỡ bằng khiên và giáp.
Khoảng 7 cảnh sát và 5 người đã bị thương trong cuộc đụng độ này.
Hai người, trong đó có 11 thanh niên và một phụ nữ, đã bị bắt giữ do có liên quan đến vụ việc trên.
Theo cơ quan chức năng thì người biểu tình đã nảy sinh mâu thuẫn với lãnh đạo.
Sau đó ngăn cản không cho những nhân viên khác vào làm việc tại tòa nhà chính phủ.
Cảnh sát đã buộc phải giải tán đám đông để vãn hồi trật tự.
Ngày hôm qua, tin tặc đã đánh cắp dữ liệu an ninh của hàng triệu nhân viên Bộ Quốc phòng.
Và các cơ quan chính phủ của Mỹ cùng khoảng 5,6 triệu hồ sơ dấu vân tay.
Thông tin được xác nhận bởi chính phủ Mỹ.
Theo Washington, vụ đánh cắp dữ Biển từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết ổn định, mây thay đổi, ban ngày nắng xuất hiện từ sớm, có nơi nắng nóng.
Đến chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác nhưng lượng không nhiều.
Nhiệt độ là từ 24 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên được dự báo sẽ có mưa rào rải rác vào lúc chiều tối nay và ngày mai.
Đến ngày 26 và ngày 27 mưa sẽ.
Tăng dần về diện và lượng, có nơi mưa vừa đến mưa to và rông.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 21 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn.
Trong ngày cuối tuần, khi đới gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh trở lại.
Thì mưa rông mới tăng hơn trên diện rộng, đặc biệt là trong thời điểm chiều tối về đêm.
Đề phòng khả năng có tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.